Suy nghĩ chung của rất nhiều người. Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đặt câu hỏi về công tác quản lý nhân lực của ngành đăng kiểm.
Và đề nghị các cơ quan quản lý nhà nước sớm xem xét sửa đổi các quy định có liên quan.
Để những câu chuyện bi hài tương tự sẽ không còn xảy ra.
Thông tin về quá trình điều tra các sai phạm trong đăng kiểm phương tiện giao thông đường bộ.
Nhất là các tỉnh ở phía Nam, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Riêng Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 12 trung tâm kiểm định.
Khởi tố 6 vụ án với 43 bị can cho các tội danh nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Và tình trạng này cũng xảy ra ở nhiều địa phương khác.
Thậm chí một số trung tâm đăng kiểm không đủ tiêu chuẩn nhưng vẫn thành lập.
Lập danh sách kiểm định viên ảo để hợp thức hóa một số quy định của chính phủ về dịch vụ xe cơ giới. Ví dụ là quy định là phải có 3 kiểm định viên thì họ không có ai, họ lập một kiểm định viên và phải có một kiểm định viên là bậc cao chẳng hạn. Thậm chí là có giám đốc một trung tâm kiểm định thì khi bị bắt vào, cơ quan điều tra đề nghị là viết khai thì không viết được, không biết chữ, không viết và không đọc được. Hỏi lại khai thì là học đến lớp 3 cách đây 50 năm mà lên làm giám đốc kiểm định.
Thông tin khiến cộng đồng mạng ngỡ ngàng, nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá cao sự vào cuộc kịp thời của Bộ Công an.
Khi đã điều tra làm rõ các sai phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Những hành vi được coi là những virus Việt Á.
Trong lĩnh vực kiểm định phương tiện giao thông.
Mong muốn Bộ Công an tiếp tục có các biện pháp ngăn chặn virus này trên phạm vi toàn quốc.
Bảo đảm sự an toàn cho người điều khiển phương tiện và người dân.
Cư dân mạng cũng băn khoăn vì sao một người không biết chữ lại có thể làm giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Liệu rằng công tác quản lý nhân lực của ngành đăng kiểm có đang tồn tại những lỗ hổng?
Thật nực cười khi một người không biết chữ mà lại lãnh đạo một cơ quan kiểm soát về an toàn.
Quá nguy hiểm khi trung tâm đăng kiểm.
Nơi mà kiểm soát các phương tiện liên quan trực tiếp đến mạng sống của con người.
Mà có thể mở ra một cách dễ dàng như vậy.
Bi Hải, giám đốc trung tâm chuyên môn về kiểm tra đánh giá tình trạng xe cơ giới.
Không biết chữ và đã tồn tại rất lâu. Thật không thể tin nổi.
Có người nói đây là trung tâm đăng kiểm xã hội hóa và tư nhân.
Có tiền họ bỏ ra đầu tư, nhưng đây là đơn vị kiểm định.
Đóng vai trò quan trọng nhằm bảo đảm an toàn chất lượng của xe cơ giới.
Do đó, giám đốc cũng cần có năng lực, trình độ để đáp ứng yêu cầu công việc.
Còn không thì như ở đây đã dẫn đến sai phạm gây ảnh hưởng tới xã hội.
Cần xem xét lại các quy định của pháp luật để quy định chặt chẽ năng lực, trình độ.
Của giám đốc các trung tâm này chứ không chỉ ở các đăng kiểm viên.
Liên quan đến vấn đề này, Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Trung tâm đăng kiểm 5017G là đơn vị do tư nhân đầu tư.
Ông Hồ Hữu Tài tuy là giám đốc nhưng không phải là đăng kiểm viên.
Không phải người chịu trách nhiệm.
Tổ chức điều hành hoạt động kiểm định của trung tâm.
Hay ký giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường các phương tiện.
Ngoài ra, pháp luật hiện hành cũng chưa quy định điều kiện về trình độ.
Đối với chủ đầu tư đơn vị đăng kiểm.
Tại Nghị định 139 chỉ quy định điều kiện về cơ sở vật chất, nhân lực của đơn vị đăng kiểm.
Với chủ trương xã hội hóa lĩnh vực đăng kiểm.
Thực tế đang có nhiều trường hợp giám đốc trung tâm đăng kiểm tư nhân.
Không phải là đăng kiểm viên, không có chuyên môn nghiệp vụ về đăng kiểm.
Chỉ điều hành các hoạt động chung.
Lý giải của Cục Đăng kiểm Việt Nam một lần nữa khiến cư dân mạng bất ngờ.
Nhiều ý kiến cho rằng đây có thể chính là lỗ hổng.
Sơ hở cần phải được sửa đổi bổ sung ngay.
Không thể chấp nhận việc một cá nhân có tiền nhưng mù chữ lại ở vị trí giám đốc điều hành.
Đặc biệt khi đó là những cơ quan kiểm soát an toàn phương tiện.
Tất nhiên là luật không quy định trình độ bằng cấp của người lãnh đạo của các trung tâm đăng kiểm.
Nhưng không biết chữ thì làm thế nào để biết?
Mình đang ký hồ sơ ghi những gì?
Không quy định về trình độ học vấn, nhưng anh này không biết chữ thì làm sao mà lãnh đạo trung tâm?
Ít nhất cũng phải đọc được báo cáo giấy tờ về tiền bạc, thu chi.
Chẳng lẽ ký bừa tất cả sao?
Ở đây, ông chỉ nên là người góp vốn trong hội đồng cổ đông chứ không thể đứng ra làm giám đốc như vậy được.
Giám đốc cần phải có tiêu chuẩn về trình độ chuyên môn nhất định.
Nhất là với hoạt động kinh doanh có điều kiện.
Xã hội hóa là chủ trương đúng đắn.
Và khi nhà đầu tư có tiền, họ có thể đầu tư làm các việc mà pháp luật cho phép như xây dựng trung tâm đăng kiểm.
Không ai ngăn cản việc ông có tiền đầu tư vào trạm đăng kiểm.
Nhưng không thể để một ông giám đốc là người đại diện pháp luật điều hành chung hoạt động của trạm đăng kiểm.
Mà lại không biết đọc, không biết viết, trình độ lớp 3.
Cư dân mạng cho rằng có thể ông giám đốc trung tâm kiểm định 5017G không có chuyên môn về đăng kiểm.
Vì có người phó chịu trách nhiệm, nhưng ít nhất cũng có trình độ tối thiểu.
Để kiểm soát được hoạt động của doanh nghiệp.
Ở đây không chỉ là chuyện lời lãi trong kinh doanh dịch vụ.
Mà còn liên quan đến an toàn tính mạng của người điều khiển xe cơ giới và người tham gia giao thông.
Xã hội hóa lĩnh vực kinh doanh dịch vụ đăng kiểm, tạo cơ chế thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động là cần thiết.
Nhưng để cho doanh nghiệp tự tung tự tác, làm sai quy định, vi phạm pháp luật.
Thì không thể không truy cho đến cùng trách nhiệm của các cá nhân.